Tối qua 17 tháng 12 tại nhà hát Trần Hữu Trang, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc chương trình triển lãm biểu diễn nghệ thuật kỷ niệm 100 năm hình thành và phát triển sân khấu cải lương từ năm 1910.
Đến năm 2018. Tại triển lãm có hơn 100 bức tranh chân dung nghệ sĩ cải lương, soạn giả, nhạc sĩ, đạo diễn, nhà thiết kế của họa sĩ Trương Văn Ý vẽ trong thời gian từ năm 2014 đến nay.
Qua từng nét cọ của mình, tác giả đã thể hiện được thần thái của các nhân vật có nhiều đóng góp cho nghệ thuật sân khấu cải lương từ lúc mới hình thành cho đến những gương mặt nghệ sĩ trẻ hiện nay.
Triển lãm còn trưng bày các hiện vật, phục trang, đạo cụ, râu tóc, thùng hóa trang xưa.
Đồng thời, các nghệ sĩ đã đưa người xem đến với không gian của những trích đoạn cải lương, đờn ca tài tử, ca ra bộ quen thuộc với người dân Nam Bộ xưa.
Đây là hoạt động kỷ niệm 100 năm hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương.
Nhằm tôn vinh, giới thiệu với công chúng nền nghệ thuật truyền thống đặc sắc của đồng bằng sông Cửu Long.